Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Takebe Tsutomu, cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam và Nhật Bản là đối tác chiến lược sâu rộng.
Phát triển quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực với sự tin cậy cao.
Việt Nam rất quý trọng tình cảm này, luôn nỗ lực hết sức mình để phát triển mối quan hệ tốt đẹp đó.
Tại buổi tiếp, ông Takebe Tsutomu nêu rõ, Nhật Bản bày tỏ vinh dự đã được đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Thăm tỉnh Wakayama dự lễ hội hoa sen Nhật Bản Việt Nam vừa qua.
Ông cũng vui mừng được biết trường Đại học Việt Nhật đang phát triển mạnh mẽ.
Phía Nhật Bản mong muốn chính phủ Việt Nam sớm phê duyệt cơ chế tài chính đặc thù cho trường hoạt động hiệu quả.
Về phần mình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, dự án trường Đại học Việt Nhật là ngọn hải đăng trong quan hệ của hai nước.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ rất quan tâm, luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Và chính phủ Việt Nam sẽ xây dựng trường phát triển xứng tầm quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn nỗ lực tích cực tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy các dự án, vấn đề chung của hai nước.